Thưa quý vị, mua bán trái phép 16 bánh heroin, hai đối tượng Ly Chờ Tùng, chú huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu và Giàng A Cu, chú huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên đã bị công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt quả tang vào tối ngày 6 tháng 5 tại tỉnh lộ 129 thuộc địa phận xã Ma Quai, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Ngoài 16 bánh heroin, lực lượng công an còn thu hai xe máy và ba điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận do có quen biết từ trước đã cùng nhau tìm nguồn ma túy móc nối với các đối tượng đưa sang Lai Châu tìm mối bán qua các tỉnh lân cận.
Trong lúc chuẩn bị giao dịch thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 5 đối tượng trong nhóm côn đồ xông vào siêu thị ở Đà Nẵng, đuổi chém người táo tợn.
Năm đối tượng bị bắt giữ về hành vi gây rối trật tự công cộng bao gồm Phạm Đình Kiên, Phạm Hoàng Vũ, Phan Văn Bảo, Nguyễn Đình Cường, Lê Nguyễn Nhật Huy đều trú tại thành phố Đà Nẵng.
Vào đêm ngày 29 tháng 4, nhóm này cùng với nhiều thanh thiếu niên khác xảy ra mâu thuẫn với nhóm côn đồ khu vực biển Đà Nẵng.
Nhóm của Kiên huy động đồng bọn mang theo hung khí kéo nhau từ quận Thanh Khê sang quận Sơn Trà để truy sát.
Tuy nhiên, vào đêm ngày 29 tháng 4, cả nhóm truy tìm không có kết quả.
Đến rạng sáng ngày 30 tháng 4, khi nhóm giang hồ này đi ngang qua quán nước trước siêu thị trên đường Võ Văn Kiệt, quận Sơn Trà.
Thì thấy một nam thanh niên giống với một người trong nhóm đối thủ liền xông vào tấn công.
Kiên đã vung dao và chỉ đạo đàn em chém tất cả những người can ngăn.
Bị đuổi chém, nạn nhân bỏ chạy vào bên trong siêu thị, trốn vào nhà vệ sinh nhưng vẫn bị nhóm của Kiên chém nhiều nhát.
Hiện công an đang tiếp tục mở rộng điều tra và truy xét thêm các đối tượng có liên quan.
chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ

Nhất thời mà không ít thanh thiếu niên đã không kiềm chế dẫn đến xô xát gây ra thương tích, thậm chí là án mạng.
Để kịp thời ngăn chặn tình trạng trên, lực lượng công an đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng, nhóm đối tượng gây án để xử lý theo pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự địa bàn, phản ánh trên địa bàn huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Chỉ vì mâu thuẫn khi gặp nhau tại quán karaoke.
Vì những lời thách thức trong lúc ăn nhậu mà Hồ Khánh Băng sinh năm 2000.
Trú tại xã Phú Quới, huyện Long Hồ, đã cùng với Nguyễn Văn Sơn Hải, sinh năm 2001.
Bạn nhậu, cầm dao đi tìm chém Phạm Phong Phú, chú cùng địa phương, gây tỷ lệ thương tích 57%. Lúc vô đây tôi được mấy anh điều tra để nói với tôi hiểu về hành vi sai phạm pháp luật của mình, tôi hối hận trong lòng. Khuyên những thanh thiếu niên không nên mua những cái dao trên mạng hay hung khí này kia trên mạng để về nhà, tại vì mình không biết trước.
Có chuyện gì này kia lúc đó mình lấy ra mình gây án rồi mình hối hận như tôi. Còn đây là bị can Biện Công Thảo sinh năm 2001 và Nguyễn Văn Phụng sinh năm 1997, cùng trú ở huyện Long Hồ.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, tối ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Thảo và Phụng cùng với nhiều người khác dự tiệc sinh nhật tại một quán trên địa bàn ấp Phước Yên A, xã Phú Quới.
Trong lúc nhậu đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Phạm Vũ Linh, sinh năm 1990.
Phụng và Thảo đã đánh Linh gây chấn thương sọ não, phải đi cấp cứu tại bệnh viện. Hôm đó em nhậu ở quán 49 thì khoảng nhậu được khoảng 2 tiếng thì có anh kia anh qua anh mời bia, rồi anh.
Có thái độ xàm với lè nhẹ ấy nữa thì có nhắc nhở anh một lần nữa thì mới xảy ra mâu thuẫn. Em dùng tay em quýnh ảnh, rồi ảnh mới chọi bia lên em, rồi em dùng hai chai bia đập vào đầu ảnh. Theo Công an huyện Long Hồ, từ đầu năm đến nay, Công an huyện đã xử lý 12 vụ với 20 đối tượng.
Liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích.
Con số này cho thấy tình hình tội phạm có nhiều diễn biến phức tạp với nhiều nguyên nhân khác nhau.
Các cái vụ cố ý thương tích này có nhiều nguyên nhân, trong đó tập trung chủ yếu là các cái đối tượng là sau khi có sử dụng rượu bia.
Rồi thiếu kiềm chế kiểm soát bản thân, dùng hung khí nguy hiểm chém người khác gây thương tích.
Chúng tôi sẽ cương quyết xử lý nghiêm khắc những cái hành vi.
Vi phạm pháp luật nói chung và tội phạm, trong đó là có tội phạm cố ý gây thương tích trong thời gian tới.
Để làm sao đảm bảo tình hình an ninh trật tự ổn định.
Để chủ động phòng ngừa và ngăn chặn loại tội phạm này, Công an huyện Long Hồ đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Ra quân tấn công chấn áp các loại tội phạm, nhất là các hành vi sử dụng hung khí, cố ý gây thương tích.
Tích cực phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự tại địa phương.
Bên cạnh đó, để phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả tội phạm cố ý gây thương tích.
Thì trước hết các bậc phụ huynh cần quản lý giáo dục chặt chẽ con em mình.
Định hướng cho các em tham gia các hoạt động lành mạnh, bổ ích.
Mỗi một người cần ý thức và thận trọng hơn nữa trong hành động, cách xử sự và chấp hành nghiêm quy định của pháp luật.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang xác minh truy bắt nhóm đối tượng ném bom xăng.
Vào nhà và đập phá xe ô tô của một hộ dân ở xã Hú Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Theo camera ghi lại vào khoảng 3 giờ sáng ngày 7 tháng 5.
Có bốn người đàn ông đi trên hai xe máy vào trước cửa nhà của anh Trần Quốc Khánh.
Ở ấp Thanh Hóa, xã Hồ Nai Ba, huyện Trảng Bom thì dừng lại.
Tại đây các đối tượng đã châm lửa vào chai xăng rồi ném liên tiếp vào cửa nhà gây cháy.
Tiếp đó các đối tượng còn dùng dao đập phá xe ô tô tải của anh Khánh đậu ở ngoài.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an xã Hố Nai Ba phối hợp với công an huyện Trảng Bom đã có mặt tại hiện trường.
Để lấy lời khai của người dân, đồng thời trích xuất camera an ninh khu vực xung quanh.
Để điều tra truy bắt các đối tượng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai đối tượng cướp giật xe máy hết sức liều lĩnh, manh động.
Vừa bị lực lượng 151 công an tỉnh Hải Dương phối hợp bắt giữ.
Khoảng 5 giờ 45 phút ngày bảy tháng 5, qua đường dây nóng 151.
Công an tỉnh Hải Dương nhận được tin báo của chị Trần Thị Mơ.
Trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Về việc bị hai đối tượng đi trên xe máy biển kiểm soát 23K1 080.
Cướp giật chiếc xe Honda Lead biển kiểm soát 29 I1 22274 của mình.
Sau khi gây án, hai đối tượng bỏ chạy trên quốc lộ 10 hướng về Thái Bình.
Qua địa bàn huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Lực lượng 151 công an tỉnh đã phối hợp với tổ 151 công an huyện.
Nhanh chóng bố trí triển khai lực lượng, phương tiện truy bắt.
Đồng thời lập chốt đón và chốt chặn trên đường dự kiến đối tượng sẽ đi qua.
Đến khoảng 6 giờ 50 phút, phát hiện hai đối tượng gây án đang di chuyển.
Trên địa bàn xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ.
Các đơn vị đã tổ chức vây bắt thành công hai đối tượng.
Thu giữ hai xe máy và công cụ phạm tội.
Các đối tượng gồm Mạc Văn Trình sinh năm 1988.
Và Cao Văn Tư sinh năm 1984, cùng chú tỉnh Quảng Ninh.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận xe máy mà các đối tượng.
Sử dụng làm phương tiện di chuyển để thực hiện hành vi phạm tội.
Cũng là tài sản vừa trộm cắp được tại Quảng Ninh trước đó.
Cả hai đối tượng đều sử dụng ma túy.
Trình có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm hành vi báo thông tin giả, không đúng sự thật.
Đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền của Nguyễn Văn Ti.
Sinh năm 2003, trú tại thành phố Huế.
Cụ thể vào tối ngày 5 tháng 5 năm 2023, Ti đã đến công an phường Thủy Xuân.
Trình báo với nội dung bị hai thanh niên dùng dao khống chế.
Và cướp đi xe ô tô hiệu Way mang biển số 75G1.
Và một điện thoại iPhone XS, một ví tiền bên trong có 1 triệu đồng.
Điều tra xác minh sự việc, lực lượng chức năng công an tp Huế.
Đã làm rõ.
Tin báo của Ti là giả, không có sự việc Ti bị cướp tài sản.
Công an tp Huế xác định chiếc xe mà Ti trình báo.
Ti đã mang đến tiệm cầm đồ trên địa bàn thành phố Huế cầm với giá 10 triệu đồng.
Mục đích của Ti trình báo công an nhằm thông báo cho gia đình là bị cướp tài sản.
Để chiếm đoạt số tiền trên tiêu xài.
Thưa quý vị, dự báo khí hậu vào năm 2023 tại Hà Nội.
Xu hướng nhiệt độ tháng 4 đến tháng 6 sẽ cao hơn khoảng 0,5 độ C.
So với trung bình các năm trước.
Trên cơ sở này thì các ngành chức năng của thành phố nhận định.
Nhu cầu sử dụng nước để làm mát, phục vụ sinh hoạt và phục vụ sản xuất kinh doanh sẽ tăng cao.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết đã xây dựng kế hoạch để hạn chế thấp nhất thiếu nước.
Cơ bản cung cấp đầy đủ nước sạch trong phạm vi cung cấp của hệ thống.
Trong mùa hè năm 2023 trên địa bàn toàn thành phố.
Hiện tổng công suất cấp nước từ các nhà máy tập trung trên địa bàn thành phố.
Đạt khoảng 1.530.000 m ba một ngày đêm.
vào năm hai nghìn hai mươi ba
Sở Xây dựng đã yêu cầu các đơn vị cấp nước đảm bảo duy trì vận hành tối đa công suất.
Các nhà máy nước, trạm cấp nước, phân bổ điều tiết nguồn nước, đảm bảo hài hòa.
Giữa nguồn cấp và nhu cầu cũng như khả năng tiếp nhận của từng khu vực.
Mặt khác, Sở Xây dựng Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị liên quan thường xuyên tuần tra.
Kiểm tra, phát hiện và sẵn sàng kịp thời sửa chữa, khắc phục các sự cố rò rỉ.
Vỡ ống, đặc biệt là tuyến truyền dẫn nước sạch sông Đà số 1 hiện có.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 5, lễ hội Tràng An năm 2023 đã khai mạc.
Tại khu du lịch sinh thái Tràng An thuộc quần thể danh thắng Tràng An của tỉnh Ninh Bình.
Sau nhiều năm tổ chức với quy mô nhỏ gọn nhằm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Thì năm nay lễ hội Tràng An được tổ chức với quy mô lớn hơn.
Với sự tham dự của đông đảo nhân dân và du khách thập phương.
Tuy nhiên, dù được tổ chức lớn, nhỏ theo từng điều kiện.
Lễ hội Tràng An luôn giữ được bản sắc văn hóa truyền thống.
Trên tuyến đường thủy dẫn vào khu hành lễ chính tại khu vực đền Suối Tiên.
Du khách sẽ được hòa mình vào những làn điệu văn hóa văn nghệ dân gian truyền thống.
Đặc sắc đến từ các vùng miền trên cả nước.
Lễ hội Tràng An đã tái hiện những nét chính lịch sử của nước ta qua các triều đại.
Đinh, Lê, Lý, Trần tại mảnh đất cố đô Hoa Lư.
Nơi đây từng là căn cứ địa chống giặc ngoại xâm với thành là núi, đường là sông, cung điện là hang động.
trong thực hiện du lịch giai đoạn hiện nay
với mục tiêu thu hút bốn triệu lượt khách du lịch trong năm hai nghìn hai mươi ba
Ngay từ đầu năm, ngành du lịch tỉnh Khánh Hòa tăng cường triển khai các hoạt động truyền thông.
Xúc tiến quảng bá, kích cầu thu hút khách du lịch liên tục, sâu rộng, đa dạng.
Hàng loạt các chương trình farm trip kết nối các doanh nghiệp lữ hành Bắc Trung Nam.
Đến khảo sát mở rộng hợp tác tại Khánh Hòa.
Các chương trình xúc tiến quảng bá du lịch tại hội chợ, hội thảo.
Sự kiện du lịch lớn trong nước và quốc tế được tổ chức.
Qua đó góp phần quảng bá hình ảnh du lịch phổ biến đến đông đảo du khách.
Khách muốn quay lại, muốn tìm hiểu lại thêm Nha Trang Khánh Hòa có gì mới.
Có gì đặc biệt và có thể nói thì cái mặt bằng chung là về giá cả.
Về dịch vụ thì Nha Trang Khánh Hòa hiện nay của năm 2023 rất là tốt.
Và phù hợp với mức chi phí của người tiêu dùng.
Để kích cầu du lịch hiệu quả, thành phố biển đang đẩy mạnh phát triển sản phẩm du lịch mới.
Chú trọng nâng cao chất lượng và tính chuyên nghiệp, đa dạng hóa dịch vụ sản phẩm du lịch.
Ưu tiên phân khúc cao cấp, tăng cường kết nối với các tỉnh trong khu vực.
Liên kết vùng để nâng cao năng lực cạnh tranh và sức hấp dẫn của du lịch tỉnh nhà.
Đặc biệt, bên cạnh chương trình xúc tiến kết nối du lịch qua đường hàng không.
Tỉnh Khánh Hòa tích cực triển khai các chương trình kích cầu du lịch bằng đường sắt.
Trong đó chú trọng nâng cao chất lượng dịch vụ đường sắt.
Quảng bá giới thiệu hình ảnh du lịch Nha Trang, Khánh Hòa, hướng đến phát huy giá trị di tích ga Nha Trang.
Tạo thành điểm tham quan, điểm check-in của du khách trong thời gian tới.
Dự kiến năm 2023, chi nhánh vận tải đường sắt Nha Trang sẽ vận chuyển 198.000 lượt khách.
Tăng 17,6% so với năm 2022, doanh thu hơn 94,4 tỷ đồng.
Trong năm 23 thì giữa công ty Sài Gòn và công ty lữ hành của thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Cũng đã ký kết trong chương trình cả năm 2023.
Rất là nhiều cái kích cầu nữa. Và phân bổ luồng hàng vào xe taxi để đậu đỗ đúng chuyến.
Để hành khách ra vào, lên xuống thuận tiện, an toàn.
Đã phát động cái phong trào là đường tàu đường hoa, trồng các cái cây hoa dọc hai bên đường sắt.
Để mà tạo điểm nhấn cho khách du lịch đến với ngành đường sắt và địa phương.
Đối với lại các cái chương trình kích cầu du lịch thì có các cái khu điểm tại các cái địa phương.
Và sản phẩm du lịch tại các địa phương.
Thì hiện nay cũng được hình thành và đặc biệt là trong năm 2003 chúng tôi triển khai nghị quyết phát triển du lịch cộng đồng.
Tại địa phương Khánh Hòa.
Thông qua cái chương trình này thì chúng tôi sẽ có cái sản phẩm mới của du lịch cộng đồng.
Với chiến lược kích cầu du lịch trọng điểm, Nha Trang, Khánh Hòa đang triển khai hiệu quả.
Chương trình kết nối du lịch, triển khai truyền thông, quảng bá, tiếp cận rộng rãi.
Đến nhiều đối tượng khách, đồng thời để nâng cao uy tín thương hiệu du lịch phố biển.
Các chiến lược truyền thông trên nền tảng số như Facebook, Zalo cũng sẽ được triển khai.
Hướng đến du lịch văn minh, thân thiện.
Thành phố Nha Trang đã đồng loạt thực hiện việc dán mã QR tại khắp các khách sạn.
Khu du lịch, địa điểm tham quan nhằm cung cấp thông tin thiết yếu cho du khách.
Từ đó kịp thời hỗ trợ, giải quyết các vấn đề phát sinh liên quan đến chất lượng dịch vụ du lịch.
Giá cả sản phẩm.
Các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố và bắt tạm giam hai cán bộ và một lao động hợp đồng.
Thuộc thành phố Con Tum.
Cả ba bị khởi tố và tạm giam về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất trong dự án chỉnh trang đô thị, tạo quỹ đất.
Để thực hiện quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai tại xã Hòa Bình, thành phố Kon Tum.
Ba bị can bị khởi tố và bắt tạm giam bao gồm Nguyễn Thành Nghĩa.
Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Con Tum Phạm Phước.
Phó Bí thư xã Đoàn Kết, nguyên Chủ tịch xã Hòa Bình và Lê Hữu Nhân.
Là hợp đồng lao động ở Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Con Tum.
Theo thông tin ban đầu, sai phạm của ba bị can liên quan đến công tác bồi thường, hỗ trợ.
Khi nhà nước thu hồi đất ở thôn 2 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum.
Cuối tháng 10 năm 2022, tại thôn 2 xã Hòa Bình có 7 hộ được bồi thường hỗ trợ.
Khi nhà nước thu hồi đất, thực hiện dự án chỉnh trang đô thị tạo quỹ đất.
Để thực hiện quy hoạch khu công nghiệp Sao Mai với tổng kinh phí là hơn 19,7 tỷ đồng.
Trong đó ông Nguyễn Thanh Sang có 3,45 hectare đất trồng cây lâu năm.
Hàng năm cùng cây cà phê, tiêu, ăn trái, hoa màu nhà sàn.
Nhưng được kê khống số lượng để được đền bù là hơn 10,7 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Gần 885 triệu đồng đối với công ty cổ phần Sao Mai Sài Gòn.
Vì hành vi bán hàng hóa có chất lượng không phù hợp với quy chuẩn kỹ thuật.
Tương ứng theo điểm A khoản 7 điều 20 Nghị định 119/2017 của Chính phủ.
Lấy mẫu xăng RON 953 tại một cột đo xăng của công ty này đi xét nghiệm.
Kết quả cho thấy mẫu xăng RON 953 của công ty cổ phần Sao Mai Sài Gòn.
Có chất lượng không phù hợp với quy chuẩn kỹ thuật tương ứng.
Làm việc với đoàn công tác, công ty cho biết số xăng đã bán là hơn 15.000 lít.
Tương đương với khoảng 354 triệu đồng.
Căn cứ vào các quy định về xử lý vi phạm hành chính.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương đã trình Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương xem xét.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Thưa quý vị.
Nhuộm tóc là nhu cầu làm đẹp của rất nhiều người.
Không riêng gì chị em phụ nữ mà có cả nam giới cũng rất yêu thích.
Tuy nhiên, việc thường xuyên nhuộm tóc và nhất là sử dụng những sản phẩm thuốc nhuộm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, kém chất lượng thì có thể gây kích ứng.
Hủy hoại mái tóc và thậm chí là ung thư da.
Để tránh rước họa vào thân, nhiều người tiêu dùng cần cảnh giác.
Và lựa chọn mua những sản phẩm uy tín.
Dạo quanh một vòng trên các sàn thương mại điện tử.
Không khó để thấy hàng loạt những combo thuốc nhuộm tóc.
Được trao bán với giá chỉ từ 16.000 đồng đến 100.000 đồng.
Khách hàng có thể tự do lựa chọn những màu sắc khác nhau.
Tuy nhiên, nguồn gốc xuất xứ thì không ai biết.
Trong vai người có nhu cầu mua hàng.
Phóng viên liên hệ với một số điện thoại trên Facebook.
Để hỏi mua thì nhận được câu trả lời.

Mình ý thì không biết là nhà mình ở địa chỉ ở đâu em nhỉ? Em ở Hồ Chí Minh, anh ơi, anh add Zalo em số điện thoại này nhá. Ờ, khoan đã, anh bảo này, nhà mình ý thì ở đây.
Anh bảo này, nếu.

Mua số lượng mà khoảng tầm trên 100 combo trở.

nhưng mà gọi anh bảo bình thì anh có thể gửi hàng
Nhỉ? Có.
Xứ gì không?
Cũng do thói quen muốn thay đổi nhiều kiểu tóc nhưng lại sợ tốn tiền.
Chị Trần Thùy Linh cũng tự ý lên mạng đặt mua những màu tóc khác nhau.
Đẹp chưa thấy đâu, tiết kiệm chưa thấy đâu.
Nhưng sau đó chị cũng phải đến Da Liễu điều trị nấm đầu do thuốc nhuộm tóc.
Tôi cũng rất là hay mua các loại thuốc nhuộm màu tóc để thay đổi bản thân.
Thì tôi thường hay mua online trên mạng.
Giá thành cũng rất là rẻ và rất là cạnh tranh nhau.
Nhưng mà qua một thời gian sử dụng thì tôi thấy là nó cũng không hiệu quả lâu dài.
Và tôi cũng sợ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bởi vì là nguồn gốc xuất xứ thì mình cũng không biết được.
Dùng một thời gian thì tôi cảm thấy là tóc bị khô.
Da đầu ngứa, gãy rụng tóc nhiều.
Và mùi của những loại thuốc này nó cũng khá là khó chịu.
Không riêng gì trên các sàn thương mại điện tử.
Thị trường thuốc nhuộm tóc giá rẻ còn tràn lan khắp các chợ cóc.
Các cửa hàng nằm sâu trong các ngõ hiểm, các salon tóc.
Và tại một cơ sở trên đường Nguyễn Hữu Thọ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Khi phóng viên liên hệ tới hỏi mua.
Thì người bán hàng cũng hẹn ở một địa điểm gần cửa hàng.
Rồi cho người khác mang thuốc nhuộm tóc ra.
Chứ không cho vào tận nơi.
Khi được hỏi về nguồn gốc thuốc.
Người giao hàng cũng chỉ biết gọi về hỏi chủ cửa hàng.
Tại vì em bảo là em lấy số lượng nhiều mà.
Có gì chị nhắn tin hỏi chú. Alo. Chị lấy 100 nhá. Em bảo À dạ vâng. Thế thế chị.
lấy một trăm linh nhé
Nhưng mà em.

Giá hôm qua chị gửi bảng giá cho em đấy. Chị có thể ấy cho em cái tờ hóa đơn không?
Nếu như mà mấy hôm em.
Em cần hóa đơn gì?
em cần hóa đơn hóa đơn thôi
Hóa đơn thôi.
Được, được, được em ơi, có gì em nhắn tin nhá, chị đang bận. Khi mà.
Nhuộm xong thường hay người ta khuyến cáo là gội là rửa như thế nào đấy để cho nó sạch.
Nhưng mà trong cái thời gian mà nhuộm ấy thì thế nào?
Cái da đầu chúng ta cũng đã gọi là tiếp xúc với lại những các cái hóa chất người ta sử dụng trong cái quá trình nhuộm.
Thì rất là dễ gây đến những cái bệnh da đầu.
Ví dụ như là vảy nến hoặc là những cái bệnh về chốc.
Gọi là người ta gọi là nó có những cái mụn nhỏ nhỏ.
Tức là nhiễm trùng chân tóc ấy.
Thế và các cái bệnh khác mà do cái tác động của hóa chất nó gây nên.
Ngứa ngáy rồi có thể là phát ban.
Những cái chuyện như vậy.
Theo các chuyên gia, trong thuốc nhuộm tóc có chứa hoạt chất có khả năng gây ngộ độc chì, ung thư.
Và khuyến cáo người tiêu dùng không nên sử dụng những sản phẩm thuốc nhuộm tóc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nhất là phụ nữ đang mang thai.
Người tiêu dùng cần phải thật cẩn trọng khi tìm mua những hộp thuốc nhuộm tóc đang được bày bán trôi nổi trên thị trường để kịp.
Thời tránh những nguy hại tiềm ẩn gây ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe.